Và cảm ơn quý vị đã lựa chọn bản tin 113 online vào khung giờ này để cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình an ninh trật tự trong nước. Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ việc công ty cổ phần thương mại đầu tư Phúc Gia Bảo 868 lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan điều
hãy đăng ký kênh để ủng hộ cho bản tin một trăm mười ba online
Đốc Công ty Cổ phần Thương mại Đầu tư Phúc Gia Bảo 868 về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đồng thời đồng loạt thi hành lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc tại các chi nhánh công ty tại nhiều tỉnh thành trong toàn quốc. Với chiêu bài huy động vốn được hưởng lãi suất cao, Nguyễn Thị Anh đã huy động gần 300 tỷ đồng với hàng nghìn hợp đồng hợp tác kinh doanh núp bóng đa cấp.
Trong quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định Nguyễn Văn Thông, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thương mại Đầu tư Phúc Gia Bảo 868, công ty 868.
Có vai trò giúp sức đắc lực cho Nguyễn Thị Anh, tổng giám đốc công ty 868 trong việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chính Nguyễn Văn Thông đã bàn bạc thống nhất với Nguyễn Thế Anh thành lập công ty 868 để huy động vốn trái phép.
Thông là phó tổng giám đốc kiêm trưởng chi nhánh số 82 Thăng Long, phường 4, quận Tân Bình, tp Hcm.
Quá trình làm việc, Thông là người trực tiếp tham gia các cuộc họp, bàn và đưa ra ý kiến thống nhất trong việc triển khai các gói huy động vốn.
Qua hệ thống sổ sách thu giữ từ chi nhánh 82 Thăng Long, Thông là người trực tiếp ký thông báo chỉ tiêu phân bổ gói huy động vốn 72 triệu đồng đến các chi nhánh khác.
Đồng thời trực tiếp ký 168 hợp đồng gói 72 triệu đồng với tổng số tiền huy động là 12 tỷ 196 triệu 800 ngàn đồng.
Ngoài ra, với vai trò là giám đốc chi nhánh, Nguyễn Văn Thông đã tự huy động 50 tỷ đồng không tính tái đầu tư.
Hiện nay còn nợ khách hàng hơn 30 tỷ đồng, nhưng đến nay mất khả năng chi trả.
Với hành vi giết người, ba đối tượng là Nguyễn Trọng Tân, Huỳnh Văn Dũng Em và Lương Phú Cường.
Cùng chú tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ra quyết định tạm giữ hình sự.
Ngày 1 tháng 8 năm 2016, ba đối tượng trên cùng một số người bạn gồm Nguyễn Văn Tú, Lữ Văn Thương và Nguyễn Văn Tú Nguyên.
Thuê xe 16 chỗ đi từ Tiền Giang đến thành phố Vũng Tàu chơi.
Đến khoảng 23 giờ, khi cả nhóm đang đi dạo tại khu vực cột cờ trên đường Thủy Vân, phường 2, thành phố Vũng Tàu.
Thì có hai nam thanh niên tên Minh và Vũ.
Đi trên xe máy đuổi đánh Lữ Văn Thương.
Trong lúc xô xát giữa hai nhóm, Minh và Vũ lên xe bỏ chạy, nhưng Minh ngã xuống đường và bị Tân cầm mũ bảo hiểm đánh liên tiếp vào đầu.
Cường và Dũng em cũng dẫm đạp lên người nạn nhân, hậu quả làm Minh chết trên đường đưa đi cấp cứu.
Lữ Văn Thương bị thương nặng.
Ngày 2 tháng 8, các đối tượng gây án đã ra đầu thú tại cơ quan công an và khai nhận về hành vi phạm tội.
Trong ba đối tượng bị tạm giữ, Huỳnh Văn Dũng Em là đối tượng đã có một tiền án về tội cướp tài sản và hai lần bị đưa vào cơ sở giáo dục tại tỉnh Tiền Giang.
Liên quan đến vụ án giết người cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng tại phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ vào ngày 7 tháng 6 năm 2000.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ cho biết vừa vận động đối tượng Phạm Minh Hoàn, người điều khiển chiếc xe ô tô trong vụ án này ra tự thú.
như vậy là tính đến tình trạng
Đến thời điểm hiện tại, tất cả các đối tượng có liên quan đến vụ án trên đều đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Đây là chiếc ô tô Ford Ranger đã được các đối tượng trong vụ án giết người cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng xảy ra ngày 7 tháng 6 năm 2016 tại phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, sử dụng để vận chuyển người cùng các loại hung khí.
Trước đó, do mâu thuẫn cá nhân giữa Nguyễn Ngọc Thụ, tức Thụ Lưu, chú phường Âu Cơ, với Nguyễn Tuấn Linh, tức Linh Hằng, chú phường Hùng Vương, thị xã Phú Thọ.
Nên Thụ đã nhờ đàn anh Nguyễn Thùy giải quyết mâu thuẫn.
Ngày 7 tháng 6, Thùy đã chỉ đạo Phạm Minh Hoàn điều khiển xe ô tô Ford Ranger biển kiểm soát 29C 49179 của Thùy để vận chuyển đồng bọn cùng một số hung khí đi tìm Linh để trả thù.
Sau khi vụ việc xảy ra, Hoàn cùng nhiều đối tượng khác điều khiển xe ô tô bỏ trốn khỏi địa phương.
Được sự động viên của gia đình và người thân, tất cả các đối tượng bỏ trốn, trong đó có Hoàn, đã ra đầu thú và tự thú. Thế ngay sau khi thu thập được các cái.
Ban đầu như vậy thì cơ quan điều tra cũng đã phối hợp với cơ quan kiểm sát để tiến hành các cái hoạt động phân loại và triển khai các cái hoạt động điều tra truy xét.
Trong khoảng thời gian rất ngắn, là chỉ trong vòng chưa đầy 20 ngày, thì các cái đối tượng chính trong cái vụ gây rối này đều được xác định rõ.
Cơ quan điều tra đã xác định được 14 đối tượng đã tiến hành khởi tố.
Nguyên nhân của vụ xô xát đấy là xuất phát từ giữa.
Linh dọa đánh Thụ và Cường, đấy là giữa những cá nhân với nhau.
Tôi là chơi với cả Cường với cả Thụ, thì tôi nghe thấy là Linh dọa đánh Thụ thì là tôi chỉ đến để hỏi là tại sao, nguyên nhân tại sao thôi.
Trong quá trình hỏi thì hai bên có cự cãi lẫn nhau, thì chắc là mọi người không kiềm chế được thì là tự lao vào đánh nhau.
Điều đáng nói là sau khi vụ việc xảy ra, một số cá nhân đã đăng tải hình ảnh vụ việc lên mạng internet.
Với nội dung và bình luận không đúng với bản chất sự việc.
Từ đó đã dẫn tới dư luận hiểu sai về vụ việc.
Thực chất ban đầu chỉ xuất phát từ những mâu thuẫn cá nhân.
Sau đó các đối tượng đã tập hợp những thanh niên không có việc làm, chơi bời lêu lỏng để trả thù nhau.
Làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Các cơ quan tiến hành tố tụng trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã thống nhất sẽ đưa các đối tượng trong vụ án ra xét xử lưu động nhằm răn đe các đối tượng khác.
Thưa quý vị và các bạn, như chúng tôi đã đưa tin vào lúc 3 giờ 15 phút sáng ngày hôm nay tại số 43 Cửa Bắc, Hà Nội.
Đã xảy ra vụ sập nhà và vùi lấp 5 người, 7 người khác may mắn thoát được ra ngoài.
Bước đầu xác định một người đã tử vong.
Hiện nay công tác cứu hộ cứu nạn vẫn đang được tiến hành khẩn trương để đưa nạn nhân cuối cùng ra khỏi đống đổ nát.
Tiếp tục là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ sập nhà, các đơn vị cứu hộ đã ngay lập tức tiếp cận để tìm phương án ứng cứu các nạn nhân đang gặp nạn.
Tuy nhiên, do khu vực nhà bị sập nằm trong con phố trung tâm.
Nên việc đưa các phương tiện cứu hộ hiện đại vào hiện trường tương đối khó khăn.
Thưa quý vị các bạn, đây là lần thứ hai một ngôi nhà lớn tại trung tâm thành phố Hà Nội bị đổ sập.
Gây thiệt hại rất lớn về tài sản cũng như là tính mạng của người dân.
Hiện nay thì công tác cứu hộ vẫn đang được tiến hành rất khẩn trương.
Tuy nhiên thì sự thận trọng vẫn đang được thực hiện bởi chỉ cần sơ suất nhỏ là có thể gây ra nguy hiểm.
Cho tính mạng của nạn nhân.
Đang kẹt dưới đống đổ nát.
Hy vọng rằng với những sự cố gắng tối đa của các đơn vị cứu hộ cứu nạn.
Thì những nạn nhân cuối cùng sẽ sớm được đưa ra khỏi đống đổ nát.
Theo thông tin từ phía công an phường Trúc Bạch, ngôi nhà số 43 là cơ sở kinh doanh nem.
Nên buổi đêm có khá nhiều nhân viên của quán ngủ lại.
Do ngôi nhà này được xây dựng từ lâu, móng hầu như không có.
Cộng thêm nhà bên cạnh đang xây dựng có thể làm ảnh hưởng đến công trình. Khi mà em thoát ra thì mọi người đang ở cái khu vực nào? Mọi người một số bị kẹt và một số cũng thoát ra được ạ. Mọi người đều đang ngủ hay là Mọi người đều đang ngủ ạ. Lúc em ở tầng mấy? Lúc em ở tầng 2 ạ. Đang đâu anh? Nó đổ từ từ sao em thoát? Đổ uỳnh một phát anh ạ. Đổ nhanh lắm anh ạ. Em có hô hoán mọi người không? Em không kịp hô, lúc đấy nó sập rồi, em chỉ kịp hô cứu thôi ạ. Như